Trong những năm qua, phong trào thể thao dành cho cộng đồng người khuyết tật ở tỉnh Bắc Giang.
Luôn được các cấp, các ngành quan tâm và ngày càng phát triển.
Cũng bằng chính phong trào này, cộng đồng người khuyết tật tại tỉnh Bắc Giang.
Đã tạo ra được sức lan tỏa tới cộng đồng trên cả nước nói chung và cộng đồng người khuyết tật nói riêng.
Nhằm giúp họ có thêm động lực vươn lên chiến thắng thương tật.
Trong những năm qua, công tác phát triển thể dục thể thao người khuyết tật trong cả nước.
Đã có những bước chuyển biến đáng ghi nhận.
Nhiều địa phương đã xây dựng chương trình, kế hoạch, đề án cụ thể hóa.
Triển khai thực hiện các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về phát triển thể dục thể thao dành cho người khuyết tật.
Thông qua đó, góp phần giáo dục, nâng cao nhận thức trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Tạo sự nhất trí cao trong toàn đảng và sự đồng thuận trong xã hội đối với người kém may mắn.
Góp phần thúc đẩy tiến trình phát triển, ổn định dân sinh, kinh tế xã hội tại địa phương.
Không những thế, phong trào thể dục thể thao nhiều tỉnh còn đóng góp lực lượng vận động viên đi thi các giải trong và ngoài nước.
Tại thị trấn Chũ, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, có một người đàn ông khá đặc biệt. Người ta quen gọi ông là ông Phú Gù.
Mặc dù chỉ cao hơn mặt bàn một chút, thế nhưng ông lại chơi bóng bàn rất giỏi.
Vươn lên chiến thắng bệnh tật sau tai nạn, ông đã dành trọn tình yêu, tâm huyết cho bóng bàn.
Để rồi đây, sau gần 20 năm, ông đã trở thành một vận động viên nòng cốt trong đội hình người khuyết tật của Việt Nam.
Tìm đến bóng bàn vì niềm say mê, rồi biến môn thể thao này thành phương pháp để phục hồi sức khỏe, ông đã say mê tập luyện như để quên đi nỗi đau về thể xác. Không bao lâu, tài năng của ông được biết đến. Từ đó, ông được cử đi thi nhiều cuộc thi lớn nhỏ, giành được nhiều huy chương các loại. Chỉ tính riêng từ năm 2003, ông Phú cũng liên tục có mặt tại các sự kiện quốc tế của thể thao khuyết tật Việt Nam.

không bao lâu tài năng của ông được biết đến từ đó ông được cử đi thi nhiều cuộc thi lớn nhỏ giành được nhiều huy chương các loại
chỉ tính riêng từ năm hai nghìn ba ông phú cũng liên tục có mặt tại các sự kiện quốc tế của thể thao khuyết tật việt nam